Tiếp tục điều tra về hành vi cố ý gây thương tích. Vào ngày 12 tháng 2 năm 2020, trong lúc nhậu tại nhà Phạm Phú Hậu cùng với Huỳnh Văn Đệ, Phạm Hữu Linh nhớ lại mâu thuẫn với Võ Ngọc Thanh Ly trước đó hơn một năm.
Nên đã rủ Hậu, Đệ tìm Ly để đánh cảnh cáo. Sau đó cả ba đến tiệm bánh mì của Ly tại chợ Vĩnh Phú.
Thấy Ly cùng Thuận đang làm bánh mì, cả ba đối tượng đã nhảy đánh chém Ly và Thuận gây thương tích rồi cả nhóm lên xe bỏ đi.
Hậu quả tỷ lệ tổn thương cơ thể của Thuận là 17%, Ly là 2%.
Công an huyện Thoại Sơn đã bắt tạm giam Linh.
Còn Hậu và Đệ được cho gia đình bảo lãnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa bắt quả tang sòng bạc do Nguyễn Quang Tôn, thường trú tại xã Phú Sơn, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Cùng đối tượng tên Phi và Cu chưa rõ lai lịch đứng ra tổ chức và thu tiền sâu.
Tại khu vườn điều thuộc thôn 10 xã Đa Cai, huyện Đức Linh, tỉnh Bình Thuận, giáp danh huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ gần 140 đối tượng.
Tại hai chiếu bạc được tổ chức dưới hình thức lắc tài xỉu và đá gà ăn tiền.
Vật chứng tạm giữ trên chiếu bạc và trên người đối tượng là hơn 370 triệu đồng, 6 hột xí ngầu, 18 con gà đá, hơn 200 điện thoại di động và xe gắn máy.
Xe ô tô cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện các đối tượng đã được đưa về công an huyện Tân Phú sàng lọc và mở rộng điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vốn hành nghề cò đất, một đối tượng đã bịa đặt nhiều thông tin khiến hàng chục người dân tin tưởng.
Giao số tiền đặt cọc để chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nguyễn Công Thành, chú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2016 đến năm 2019, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin của nhiều người dân có nhu cầu mua đất giá rẻ.
Thành đưa ra thông tin có trong tay một vài lô đất ruộng nên giao bán trên mạng và hứa sẽ chuyển quyền sử dụng đất nông nghiệp sang đất ở.
Khi nhận tiền đặt cọc của khách, Thành đã tìm mọi cách hứa hẹn rồi chiếm đoạt toàn bộ số tiền cọc.
Tính đến ngày bị phát hiện, bị cáo Thành đã lừa đảo 15 người, chiếm đoạt hơn 4 tỷ đồng.
Tại phiên xét xử, Thành thừa nhận đã thực hiện các hành vi chiếm đoạt tài sản như kết luận của cơ quan điều tra.
Riêng việc Thành nhờ người làm giấy tờ hồ sơ đất giả để qua mắt người dân, hội đồng xét xử thấy cần phải mở rộng điều tra để truy tố đúng người đúng tội.
Tòa án Nhân dân thành phố quyết định đình chỉ phiên tòa để tiếp tục củng cố hồ sơ. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.